Hôm nay, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Ngô Đức Trung, trú quận 7 Thành phố Hồ Chí Minh về tội giết người. Vào ngày 24 tháng 2 năm 2013, Trung ngồi uống rượu với bạn ở đầu hẻm. Do có mâu thuẫn từ trước, Trung và Tuyền chưa rõ lai lịch đã dùng tuýp sắt đánh vào mạn sườn của anh Năm làm anh Năm tử vong ngay sau đó. Trước đó bị cáo
Có 3 tiền án, cao nhất là bị Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long tuyên phạt 7 năm tù, chưa được xóa án tích. Xét thấy bị cáo phạm tội thuộc trường hợp tái phạm nguy hiểm có tính chất côn đồ. Tuy nhiên, bị cáo thành khẩn khai báo và có hoàn cảnh khó khăn, có mẹ già và một con nhỏ, nên hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trung mức án tù chung thân, buộc bị cáo phải bồi thường cho gia đình người bị hại 100 triệu đồng.